Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm, các giải pháp thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước 6 tháng cuối năm 2021 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Nhiều ý kiến đề nghị cần thực hiện hiệu quả hơn nữa công tác đầu tư công, góp phần hỗ trợ phục hồi kinh tế trong bối cảnh hiện nay.
Đồng tình với báo cáo của Chính phủ về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm.
Khẳng định dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng không nhỏ tới nền kinh tế và một số mục tiêu về phát triển kinh tế năm 2021 có thể sẽ không đạt như đã đặt ra.
Đánh giá cao những nỗ lực điều hành của chính phủ, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, các tầng lớp nhân dân trong công cuộc thực hiện mục tiêu kép, vừa phòng chống dịch, vừa đảm bảo phát triển kinh tế.
Nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh các giải pháp được chính phủ đưa ra trong báo cáo là phù hợp.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng đề nghị cần đẩy nhanh tiến độ đầu tư công và triển khai việc này một cách có hiệu quả, tập trung, tránh giàn trải.
Thì 6 tháng đầu năm 2021 tỷ lệ vốn giải ngân vốn đầu tư công chỉ đạt 29.
Việc chậm giải vốn đầu tư công không chỉ ảnh hưởng đến tăng trưởng kinh tế, ảnh hưởng đến tiến độ hoàn thành các dự án mà còn tăng áp lực nợ công lên nhà nước.
Vừa qua, Chính phủ đã ban hành Nghị quyết 63 về các nhiệm vụ.
Giải pháp chủ yếu thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, giải ngân vốn đầu tư công.
Với nhiều biện pháp như thành lập tổ công tác, kiểm tra, đôn đốc tiến hành sửa đổi các nghị định, tôi đề nghị Chính phủ quyết liệt triển khai thực hiện nghị quyết này nhằm đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Tôi nghĩ phân bổ nguồn vốn đầu tư công nên tập trung phát triển hạ tầng giao thông, giáo dục, khoa học công nghệ.
Vì đây mới là nguồn đầu tư mang tính dẫn dắt, thúc đẩy nền kinh tế xã hội phát triển.
Trong đầu tư công lần này, tôi thấy tập trung nhiều cho mua sắm thiết bị, xây dựng trụ sở, tôi nghĩ là cần thiết, nhưng nếu không tính toán kỹ sẽ gây lãng phí, trong khi nguồn lực của chúng ta còn rất nhiều hạn chế.
Nước ta đang ở trong giai đoạn mà tiền làm ra thì khó mà lại chi thì phải thật nhiều, nhất là chi cho chống dịch.
Do đó, cần tập trung tối đa nguồn lực cho các nhiệm vụ chi cấp bách.
Tôi đề nghị tiếp tục thực hiện tiết kiệm chống lãng phí.
Cắt giảm chi thường xuyên, đề nghị rà soát lại các dự án đầu tư, các dự án đầu tư công để tránh dàn trải, tập trung vốn ngân sách cho các công trình trọng điểm, an sinh xã hội và chống dịch.
Đề nghị Chính phủ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục rà soát để giảm cái số lượng danh mục dự án mới khởi công, nghiên cứu để cắt giảm, loại bỏ bớt cái 513 dự án mà chưa được phê duyệt chủ trương đầu tư trong kế hoạch đầu tư công trung hạn mà như báo cáo của Ủy ban Tài chính Ngân sách cũng có nêu.
Cũng trong sáng nay, nhiều vấn đề của đời sống kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm 2021 đã được các đại biểu thảo luận như xây dựng mô hình giáo dục trong bối cảnh dịch bệnh, việc tăng cường các chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh, các biện pháp phục hồi nền kinh tế trong thời gian tới.
Hôm nay ngày 25 tháng 7, Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã triển khai phát phiếu đi chợ cho người dân mua hàng hóa trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, qua kiểm tra, kiểm soát, việc thực hiện giãn cách để phòng chống dịch COVID-19 của lực lượng chức năng thành phố và các xã phường vẫn còn tình trạng người dân viện lý do đi chợ, đi mua hàng hóa thiết yếu để qua lại các địa bàn khác.
Bình ổn thị trường được Cục Quản lý Thị trường triển khai đến từng đơn vị bán lẻ chợ truyền thống, nhất là các quầy bán mặt hàng thiết yếu. Sau đợt ra quân tuyên truyền, nếu có trường hợp nào vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định.

Bên cạnh tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường, quản lý thị trường Đà Nẵng cũng công bố số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận và xử lý kịp thời thông tin phản ánh những vấn đề liên quan đến các vi phạm về đầu cơ găm hàng, nâng giá quá mức quy định, niêm yết giá và bán hàng không đúng giá niêm.

Thời gian trước, mỗi lần đi siêu thị, chị Nguyễn Thu Thủy mua sắm rất nhiều đồ dùng cũng như vật dụng.
Thì nay, trước dịch bệnh, mỗi lần đi siêu thị, chị Thủy chỉ mua các đồ thiết yếu như gạo, rau quả, còn những thứ khác chị đều cân nhắc suy nghĩ.
Ra thì cũng nên mua những cái đồ mà thiết yếu cho gia đình thôi, ví dụ như là lương thực, thực phẩm, đồ ăn, còn những cái mà nó thực sự không cần thiết thì cũng hạn chế, bởi vì thu nhập trong mùa dịch bệnh này nó cũng hạn chế, khó khăn. Tất nhiên thì trong những cái mùa dịch bệnh như thế này thì mọi cái công việc đều nó đình trệ lại, cho nên là cái.
Tâm lý tiết kiệm chi tiêu luôn là hệ quả tất yếu của tình hình dịch bệnh gia tăng.
Bởi lẽ khi có những diễn biến phức tạp thì người tiêu dùng sẽ nghĩ nhiều đến việc dự phòng rủi ro.
Họ sẽ hạn chế những chi tiêu không thực sự cần thiết để bỏ ra một khoản tài chính nhằm sẵn sàng cho các tình huống đột xuất của bản thân và gia đình.
Có thể trước đây ăn 3 lạng thịt, bây giờ ăn 2, ăn thêm đậu phụ rồi tôm tép vào hay là chế biến các loại khác.
Thì cái đó bà nội trợ sẽ khéo.
Nhưng mà cái quan trọng là đầu vào của bà nội trợ thế nào.
Có đảm bảo an toàn thực phẩm không? Giá cả có hợp lý không?
Trứng trước đây người ta dựa rất mạnh.
Nhưng bây giờ tự nhiên mùa hè rồi có dịch, trứng lại lên giá khoảng độ.
Thì cái đó là mối lo ngại.
Bây giờ phải xem lại nguồn chứng ở đâu.
Dự trữ thế nào mà đưa về Hà Nội nhiều lên.
Thì nó sẽ đỡ đi.
Chúng ta phải có cách làm, phải biến báo, phải đổi mới, phải thay đổi.
Những người lãnh đạo phải có tâm để phục vụ nhân dân thì lúc đó sẽ ổn.
Dịch Covid 19 đang tạo nhiều áp lực tài chính đối với việc chi tiêu trong các gia đình.
Đây cũng là bài toán đặt ra với các doanh nghiệp trong việc chủ động nắm bắt tâm lý tiêu dùng.
Điều chỉnh phương án sản xuất, kinh doanh phù hợp với các biến động của thị trường.
Để thích ứng, duy trì hoạt động và vượt qua những khó khăn.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch thì ngành đường sắt sẽ tạm ngừng bán vé cho hành khách đi và đến ga Hà Nội.
Từ hôm nay ngày 25 tháng 7 đến ngày 1 tháng 8.
Theo đó, hành khách đã có vé tàu SE 7 xuất phát tại ga Hà Nội vào lúc 6 giờ sáng ngày 25 tháng 7.
Liên hệ qua đường dây nóng 1900 1520 hoặc 1900 0109 để được hướng dẫn trả không thu phí.
Và bảo lưu tiền vé trước giờ tàu chạy.
Hiện tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ còn chạy một đôi tàu là se 7 và se 8 và nhu cầu đi lại của hành khách sụt giảm nghiêm trọng.
Do các tỉnh thực hiện giãn cách xã hội.
Lợi dụng tình hình các cơ quan chức năng đang tập trung phòng chống dịch covid 19.
Một nhóm đối tượng đã lén lút khai thác cát trái phép nhưng đã bị người dân phát hiện.
Báo cho cơ quan báo chí và công an huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk đến xử lý.
Từ tin báo của người dân, có một số đối tượng đang có hành vi.
Khai thác cát trái phép tại đoạn sông Krông Năng chảy qua thôn 4, xã Ea Sô, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Eka đã ập vào bắt quả tang.
Và đưa tất cả phương tiện bè, máy hút, xe tải và tăng vật về trụ sở xã Ea Sô để xử lý.
Qua điều tra, công an huyện Eak làm rõ đối tượng tên Lê Xuân Bạch.
Chú ở buôn Ea Bra, xã Ea Sô, huyện Ea Ca đã dùng bè có gắn máy bơm để hút cát từ dưới sông lên xe ben.
Tại thời điểm bị bắt, chiếc xe ben mang biển kiểm soát 47C 11039 do tài xế Lâm Ngọc Lệnh.
Ở thôn 5, xã Ea Sô, huyện Ea Ca điều khiển, chở khoảng 4 mét khối cát đi bán. Các đối tượng thì thực hiện hành vi khai thác cát thì sử dụng bè đồ chế và hoạt động ban đêm, lợi dụng là các địa bàn.
Sâu xa, ít người qua lại và khi thực hiện hành vi khai thác khoáng sản trái phép thì các đối tượng cho người canh giữ. Do vậy hoạt động và triển khai lực lượng phát hiện xử lý gặp nhiều khó khăn.
Khi chúng tôi triển khai lực lượng thì các đối tượng là cảnh giới đã báo cho các đối tượng nghỉ hoạt động.
Khi đến hiện trường do vậy là khó bắt được đối tượng thực hiện hành vi khai thác.
Tuy nhiên thì được sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo công an tỉnh và lãnh đạo công an huyện Eka.
Thì chúng tôi tăng cường các biện pháp nghiệp vụ và kiên quyết đấu tranh xử lý nghiêm các hành vi khai thác.
Khoáng sản trái phép trên địa bàn huyện Eka.
Ngoài vụ việc trên, từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn dọc các sông suối ở huyện Eak còn xảy ra nhiều vụ việc khác.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Eak cũng đã phát hiện, bắt xử lý 4 vụ, thu giữ 3 bè gắn máy bơm.
Ba xe ô tô, hơn 20 khối cát và ra quyết định xử phạt hành chính hơn 40 triệu đồng. Và thông tin vừa rồi cũng.